Xin kính chào quý vị và các bạn, mở đầu là tin tức về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển phía nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chậm theo hướng đông đông bắc.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, do ảnh hưởng của gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ ngày đêm là 25 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ kéo dài từ 10 giờ sáng đến 17 giờ chiều.
Người dân nên hạn chế các hoạt động ngoài trời vào thời điểm này để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Riêng tại khu vực Lai Châu và Điện Biên có mưa ở diện rải rác, còn ban ngày khu vực này có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày là 33 ba mươi sáu độ, có nơi vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng gay gắt.
Với các tỉnh Trung Bộ, do tác động chắn của dãy Trường Sơn.
Nên khu vực này chịu tác động mạnh mẽ của hiện tượng phơn, khiến cho nắng nóng ngày càng gay gắt hơn.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là 35 ba mươi tám độ.
Một vài nơi thuộc vùng núi phía Tây như là Con Cuông của Nghệ An, Nam Đông Thừa Thiên Huế có thể đạt trên 39 độ.
Nắng nóng còn duy trì trong nhiều ngày tới nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Nên người dân cần hạn chế các hoạt động ngoài trời trong thời điểm trưa chiều để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày là 36 ba mươi tám độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận, nền nhiệt sẽ thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối tại khu vực này sẽ có mưa rông vài nơi.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Vùng cao Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên sẽ có mưa rông rải rác.
Cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm như tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu tập trung vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ ban trưa là từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.